Một đối tượng do thiếu nợ đã nảy sinh ý định cướp tiền ở ngân hàng và bị bắt giữ ngay khi gây án.
Vụ việc này vừa xảy ra vào tối ngày 15 tháng 11 tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng gây án là Trần Thanh Luân, sinh năm 1997, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an thành phố Sa Đéc tạm giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào lúc 16 h 45 phút ngày 15 tháng 11.
Một cán bộ công an phường 2 trong lúc đi địa bàn phát thư mời cấp căn cước công dân.
Tại khu vực chợ thực phẩm thuộc khóm 1 đã nhận được điện thoại của chị Lương Trúc Mai.
Sinh năm 1978, trưởng phòng giao dịch ngân hàng Sacombank chi nhánh Sa Đéc, báo ngân hàng bị cướp.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường bắt giữ được Luân.
Qua làm việc ban đầu, Luân khai nhận do vay tiền của công ty tài chính FE từ năm 2018 đến nay.
Với tổng số tiền là 50 triệu đồng và vay của một cá nhân với số tiền là 15.
Luân không có khả năng chi trả nên cách đây 2 ngày đã đi mua bật lửa hình cây súng.
Và một số đồ dùng để chế tạo bom giả làm phương tiện gây án.
Chiều ngày 15 tháng 11, Luân đến ngân hàng trên giả vờ giao dịch chuyển tiền.
Lợi dụng lúc vắng khách, đối tượng này đã dùng súng và bom tự chế.
Khống chế các nhân viên ngân hàng rồi yêu cầu nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào ba lô.
Khi các nhân viên ngân hàng bỏ vào ba lô của Luân 1,75 tỷ đồng.
Thì lực lượng công an kịp thời đến hiện trường khống chế bắt giữ Luân.
Cơ quan điều tra đã thu giữ bật lửa hình khẩu súng, kích nổ, cục giấy và mũ.
Giống với bom tự chế, ba lô màu xanh và số tiền 1,75 tỷ đồng.